Trong không khí cả nước sôi nổi tổ chức các hoạt động thiết thực kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Sáng nay 16 tháng 5 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gặp mặt các gương phụ nữ công an tiêu biểu năm 2000.
Và đại diện tập thể thực hiện 20 mô hình công trình phần việc tiêu biểu do phụ nữ đảm nhiệm trong phong trào phụ nữ công an nhân dân học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, kỷ cương sáng tạo vì an ninh Tổ quốc, xây dựng gia đình hạnh phúc giai đoạn
Nói chuyện với các đại biểu, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và biểu dương những tấm gương phụ nữ công an tiêu biểu.
Những công trình, mô hình, phần việc tiêu biểu được vinh danh là minh chứng sống động cho sự trưởng thành, lớn mạnh của phụ nữ công an nhân dân.
Đã và đang nêu cao phẩm chất tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang, đồng hành.
Cùng đất nước đổi mới, góp phần quan trọng vào cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ vững chắc an ninh trật tự.
Để đáp ứng tốt yêu cầu, nhiệm vụ trong giai đoạn cách mạng mới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Phụ nữ công an nói riêng cần tiếp tục thực hiện tốt các cuộc vận động, phong trào thi đua, trọng tâm là phong trào thi đua công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và phụ nữ công an nhân dân học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, kỷ cương, sáng tạo vì an ninh Tổ quốc, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Người phụ nữ chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ trong thời kỳ cách mạng mới của đất nước.